Tại nhà thi đấu đa năng tỉnh Lào Cai, Tổng cục Thể dục Thể thao phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai.
Liên đoàn bóng bàn Việt Nam cũng vừa tổ chức khai mạc giải bóng bàn các cây vợt xuất sắc trẻ, thiếu niên, nhi đồng toàn quốc 2015.
Tham dự giải năm nay có 150 vận động viên nam nữ đến từ 21 tỉnh thành trong cả nước.
Các vận động viên được chia thành 5 nhóm thi đấu ở các nội dung đơn nam, đơn nữ, vòng tròn một lượt để xếp hạng.
Qua giải đấu, ban tổ chức sẽ tuyển chọn những vận động viên xuất sắc nhất để bổ sung cho đội dự tuyển quốc gia tham gia thi đấu tại các giải bóng bàn quốc gia và quốc tế.